Quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức Covid-19 mới nhất trên kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Nếu như Phi Nhung nhiễm Covid khiến cho người dân Việt Nam và hải ngoại bàng hoàng.
Thì đứng trước thông tin đại diện công ty chủ quản EG Entertainment thông báo rằng Lisa Blackpink.
Đã có kết quả dương tính với SARS-CoV-2, khiến cho người hâm mộ trên toàn thế giới vô cùng sửng sốt.
Bên cạnh sức khỏe của Lisa, công chúng và người hâm mộ cũng lo lắng cho tình trạng các thành viên còn lại.
Bởi lẽ ngày 23 tháng 11, các thành viên Blackpink được cho là đã có một buổi tụ tập.
Nguyên nhân là do bức ảnh chụp toàn bộ bốn thành viên được Jennie đăng tải trên trang cá nhân.
Bốn thành viên đều đứng ở cự ly rất gần và không hề đeo khẩu trang.
Do vậy, công chúng lo lắng vì các thành viên còn lại.
Có nguy cơ nhiễm là điều khó tránh khỏi.
Vậy Lisa là ai? Tại sao cái tên này lại khiến cho cả thế giới nói chung và giới trẻ châu Á phát sốt đến vậy?
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu nhé!
Lisa là một ca sĩ nổi tiếng ở Hàn Quốc.
Lisa sinh ngày 27 tháng 3 năm 1997 tại Buriram, Thái Lan.
Cô có tên khai sinh là Pranpriya Manoban, sau đó đổi tên thành Lalisa.
Mẹ cô là người gốc Thái Lan.
Lisa sống chung cùng mẹ và bố dượng người Thụy Sĩ.
Chính vì vậy nên cô rất giỏi và thành thạo tiếng Anh.
Hầu như những ai là fan K-pop thì không thể không biết đến cô nàng xinh đẹp Lisa.
Cô là thành viên trong nhóm nhạc nổi tiếng thế giới Blackpink.
Ngoài hát hay, nhảy đẹp, Lisa còn gây bất ngờ khi thành thạo đến 5 thứ tiếng.
Gồm có tiếng Thái, tiếng Anh, tiếng Hàn, tiếng Nhật và tiếng Trung.
Có thể nói, cô rất có khiếu ngoại ngữ khi chỉ học vài tháng.
Là cô đã có thể nói chuyện thành thạo.
Đặc biệt nhất, điều làm cho khán giả phải bất ngờ khi thấy Lisa chính là cô nàng rất đẹp.
Cho đến hiện tại, Lisa vẫn là gương mặt nằm ở vị trí thứ hai trong top 10 gương mặt đẹp nhất thế giới.
Và xếp hạng đầu tiên trong top 100 gương mặt đẹp nhất châu Á.
Từ năm 4 tuổi, Lisa đã được mẹ cho đi học các lớp khiêu vũ.
Cô thường xuyên tham gia các cuộc thi khiêu vũ và giành về nhiều giải thưởng.
Đây chính là tiền đề giúp Lisa có kỹ năng biểu diễn như hiện tại.
Không từ bỏ ước mơ được sang Hàn Quốc.
Năm 2010, Lisa tham gia thử giọng của EG Entertainment tại Thái Lan.
Cô đã bất ngờ giành chiến thắng khi vượt mặt hơn 4.000 thí sinh.
Lisa chính thức gia nhập công ty giải trí YG với vai trò là thực tập sinh vào năm 2000.
Sau khi trở thành thực tập sinh của EG Entertainment, Lisa đã mất đến 5 năm khổ luyện.
Năm 2015, cô nhận được vai trò người mẫu đại diện.
Cho nhãn hàng thời trang Nunaon, sau đó là thương hiệu mỹ phẩm Moonshot.
Tháng 8 năm 2016, Lisa chính thức được debut vào nhóm nhạc Blackpink có 4 thành viên.
Gồm Lisa, Rose, Kim Jisoo và Jennie.
Với album đĩa đầu tay là Square One đã đạt được thành công hơn mong đợi.
Những ca khúc ra mắt của nhóm này đều gây chấn động mạnh.
Và tên tuổi của mỗi thành viên cũng từ đó được tỏa sáng.
Lisa là thành viên nhỏ tuổi nhất của nhóm nhạc Blackpink.
Dù là thần tượng Hàn Quốc, nhưng cô lại là người Thái Lan.
Cô cũng là người ngoại quốc đầu tiên đặt chân vào YG Entertainment.
Khi vượt qua được 4.000 ứng viên trong buổi thử giọng của công ty này tại xứ sở Chùa Vàng.
Với tài năng, ngoại hình nổi trội, cô nhanh chóng trở thành thành viên nổi tiếng nhất của nhóm nhạc trên quốc tế.
Lisa hiện đang là nàng thơ của thương hiệu thời trang cao cấp của Pháp, Celine.
Cô nàng còn là đại sứ thương hiệu cho Bulgari tại Hàn Quốc.
Trong năm 2020, thông qua EG Entertainment, Lisa đã phát hành photobook phiên bản giới hạn.
Có tên 0327 bằng những bức hình được chụp bằng máy quay phim.
Theo đuổi hình tượng girl crush cùng với nhan sắc xinh đẹp, tài năng vượt trội.
Blackpink đã nhanh chóng giành được những thành công vang dội không chỉ tại thị trường K-pop.
Mà danh tiếng còn vang xa.
Liên tục nhận được những thành tích nhất định cũng như công phá hàng loạt kỷ lục âm nhạc trên nền tảng số.
Về phía Lisa, với tài năng luôn được xếp vào top 3 những nữ idol có vũ đạo tốt nhất thế hệ thứ ba của K-pop.
Lisa luôn tỏa sáng trên sân khấu.
Chưa kể, mặc dù chỉ đảm nhận vai trò rap phụ với những cá tính riêng của mình.
Cô đã gây được sự chú ý không hề kém cạnh rapper chính của nhóm là Jennie.
Mặc dù vậy, trong thời gian đầu tiên, Lisa gặp không ít khó khăn khi bị.
Knet miệt thị nặng nề chỉ vì là người Thái Lan.
Tuy nhiên, những khó khăn đó không làm ảnh hưởng nữ thần tượng người Thái.
Liên tiếp trong nhiều năm kể từ khi ra mắt.
Lisa đã gặt hái được vô số những thành công của riêng mình bên cạnh những dấu ấn cùng với nhóm nhạc.
Vừa qua vào ngày 10 tháng 9, cô ra mắt MV debut mang tên Lalisa với vai trò nghệ sĩ solo.
Sản phẩm này nhanh chóng thu hút sự chú ý của dư luận bởi vũ đạo đỉnh cao cùng với âm nhạc độc đáo.
chưa dừng lại lisa đã được đặt vào trường hợp của k pop
Còn khéo léo lồng ghép văn hóa Thái Lan vào MV đầu tay với tư cách là nghệ sĩ solo của mình.
Tạo ra phong cách, dấu ấn đặc trưng chưa từng có ở thị trường K-pop.
Hiện tại, Lisa đang là thần tượng K-pop có lượng người theo dõi nhiều nhất trên mạng xã hội Instagram.
Với gần 68 triệu người theo dõi.
Vào tháng 8 vừa qua, Lisa đã trở thành idol K-pop đầu tiên và duy nhất cán mốc 50 triệu follow trên nền tảng này.
Cũng vì vậy, cô thường xuyên thiết lập những kỷ lục.
Về lượng tương tác cho mỗi bài đăng của mình.
Bên cạnh việc là thành viên Blackpink sở hữu nhiều người hâm mộ nhất trên quốc tế, trừ thị trường Hàn Quốc.
Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch Hàn Quốc cũng đã xếp cô vào danh sách 20 ca sĩ Hàn Quốc được yêu thích nhất ở nước ngoài.
Cùng với những tên tuổi gạo cội.
Chưa dừng lại ở đó, Lisa thường xuyên xuất hiện trên nhiều trang bìa của những tạp chí nổi tiếng.
Bên cạnh việc là idol K-pop đầu tiên xuất hiện trên trang bìa của tạp chí Vogue Nhật Bản.
Trang tạp chí cá nhân đầu tiên của Lisa cho Harper's Bazaar Thái Lan đã bán hết 120.000 bản ngay ngày đầu tiên phát hành.
Ngoài ra, là đại sứ cho hàng loạt nhãn hiệu đình đám, số lần Lisa xuất hiện trên tạp chí thời trang được đánh giá là nhiều bậc nhất xứ sở Kim Chi.
Trước khi ra mắt với tư cách là nhóm nhạc Blackpink, Lisa đã đảm nhận công việc người mẫu đại diện đầu tiên.
Cho thương hiệu thời trang đường phố Nona 9 On.
Thương hiệu mỹ phẩm Moonshot. Tuy nhiên, sau khi ra mắt với tư cách là thành viên nhóm nhạc Blackpink, sự nghiệp quảng cáo của cô nàng mới thực sự bùng nổ.
Vào năm 2019, Lisa đã trở thành nàng thơ của thương hiệu cao cấp đến từ Pháp Celine.
Kể từ đó đến nay, cô thường xuyên song hành cùng với thương hiệu này và liên tục tham gia những chiến dịch quảng cáo của nhãn hàng trên toàn cầu.
Và chỉ một năm sau đó, Lisa được công bố là đại sứ toàn cầu của thương hiệu này.
Lisa được biết đến như thành viên đầu tiên của.

Trái ngược với hầu hết thần tượng K-pop khi đăng tải những video chia sẻ về cuộc sống hàng ngày.
Cô lại thường xuyên đăng tải những video vũ đạo được xây dựng chuyên nghiệp và đầu tư, chẳng hề kém cạnh MV là bao.
Ngoài ra, là người Thái nên cô có nhiều hoạt động từ thiện giúp đỡ cho người dân ở xứ sở Chùa Vàng.
Bên cạnh sự nổi tiếng, sự nghiệp đáng ngưỡng mộ, nhưng Lisa vẫn được biết đến là cô con gái nhỏ, được yêu thương hết mực trong gia đình.
Cô là con của một gia đình có mẹ là người Thái và bố dượng là đầu bếp nổi tiếng người Thụy Sĩ.
Mặc dù vậy, nhưng mối quan hệ giữa cô và bố dượng rất tốt đẹp.
Đầu bếp Marco Bert Weller luôn coi cô như con gái ruột của mình.
Tình yêu thương cho cô con gái nhỏ. Từ một cô gái người Thái không biết tiếng Hàn, bằng nỗ lực và tiềm năng vốn có, cô dần trở thành biểu tượng văn hóa thế hệ mới, đại diện của Kenji, thành công tại thị trường K-pop nói riêng và âm nhạc toàn cầu nói chung.
Hiện tại, người hâm mộ hiện đang rất lo lắng cho sức khỏe của Lisa.
Mặc dù vậy, các fan cũng yên tâm phần nào khi Lisa đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Từ khóa Lisa hiện vào top trending.

Cùng với đó là rất nhiều bình luận chúc Lisa mau khỏe.
Hy vọng các thành viên còn lại của Blackpink đều xét nghiệm âm tính và fan sớm được nghe tin tốt về sức khỏe của Lisa từ YG.
Chúng ta hãy cùng chờ đợi những tín hiệu mới nhất và thả tim bên dưới để chúc cho Lisa sớm khỏe lại các bạn nhé.
xin chào và hẹn gặp lại ở những tin tức covid mười chín tiếp theo